Dù được xem là bệnh lành tính và có thể điều trị khỏi hoàn toàn, nhưng nếu không được phát hiện và điều trị kịp thời.
Bệnh vẫn có thể dẫn đến các biến chứng rất nguy hiểm như viêm màng não, viêm não, tổn thương cơ tim.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe của trẻ.
Vậy đâu là những dấu hiệu nhận biết, cách xử trí đúng đắn khi trẻ mắc bệnh và các biện pháp để phòng ngừa?
Hạn chế nguy cơ mắc bệnh cho trẻ.
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ.
Thưa bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Bệnh tay chân miệng là gì ạ?
Tay chân miệng là một trong những cái bệnh lý rất là thường gặp ở trẻ em, đặc biệt những trẻ dưới 5 tuổi.
Nguyên nhân gây ra cái bệnh tay chân miệng là do virus, thông thường là do virus của đường tiêu hóa.
Trong đó thì có hai cái nhóm hay gặp nhất đó là Coxsackie A16 và EV71.
Vậy thì đâu là những nguyên nhân chính dẫn đến bệnh lý này?
Và chúng ta sẽ nhận biết bệnh lý này thông qua những cái dấu hiệu như thế nào thưa bác sĩ?
Đúng như cái tên gọi của bệnh tay chân miệng thì những cái triệu chứng của tay chân miệng cũng khá là dễ để có thể nhận biết.
Thứ nhất là trẻ có thể sốt, trẻ có thể sốt nhẹ hoặc là sốt cao.
Và thứ hai là những cái biểu hiện tổn thương ở trên da.
Mình có thể đúng cái tên tay chân miệng thì những cái tổn thương đấy là những cái gì.
Nó là những cái rát và có thể xuất hiện những cái phỏng nước trên cái rát đỏ đó.
Vị trí thường hay gặp sẽ là ở vùng miệng, họng, vùng lòng bàn tay, lòng bàn chân hoặc là gối và mông.
Ngoài ra thì ở những trẻ nhỏ thì sẽ có một số những triệu chứng của toàn thân.
Ví dụ như trẻ sẽ kích thích, quấy khóc, một số trường hợp do nhiều vết tổn thương ở vùng miệng họng.
Nên trẻ sẽ có thể là bỏ ăn hoặc là xuất tiết nhiều dịch trong miệng.
Vâng, vậy còn việc điều trị cũng như là các biện pháp để dự phòng thì sao ạ?
Đây là một trong những vấn đề mà rất nhiều bậc phụ huynh quan tâm.
Bác sĩ có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn về nội dung này.
Đối với trường hợp mà do tay chân miệng thông thường là do virus gây ra thôi.
Thì để điều trị mà một cách đặc hiệu thì sẽ không có thuốc điều trị đặc hiệu.
Mà chúng ta sẽ chủ yếu là điều trị triệu chứng.
Thì đầu tiên đấy là những cái triệu chứng của sốt.
Thì nếu em bé có tình trạng sốt cao thì mình sẽ xử lý cái vấn đề sốt đó của em bé.
Nếu bé sốt từ trên 38 độ rưỡi thì mình sẽ sử dụng hạ sốt cho con bằng những cái thuốc thông thường.
Đó là paracetamol hoặc là Ibuprofen.
Tất nhiên là mình sẽ ưu tiên cái paracetamol nhiều hơn.
Thứ hai đấy là những cái tổn thương trên da thì có thể nguy cơ bội nhiễm.
Thì khi mà mình chăm sóc cho con, mình phải chú ý là vệ sinh sạch sẽ và tránh có thể.
Gây ra cái tình trạng bội nhiễm cho con trên những cái tổn thương đó. Cái thứ ba đấy là khi mà em bé bị tay chân miệng, một số trường hợp thì có những cái tổn thương ở trong vùng miệng họng thì em bé sẽ rất là kích thích, quấy khóc và có thể bỏ ăn. Thì khi đó thì cái chế độ dinh dưỡng cho con cũng là một cái điều mà bố mẹ cần quan tâm. Đó là bố mẹ sẽ cho con dùng những cái thực phẩm lỏng, dễ tiêu hóa và sẽ không ép con.
cái thứ ba đấy là khi mà em bé bị tây chân miệng
một số trường hợp phải có những tổn thương ở trong vùng miệng học

thì khi đó thì chế độ dinh dưỡng cho con cũng là một điều mà bố mẹ cần quan tâm
đó là bố mẹ sẽ cho con dùng những thực phẩm lỏng dễ tiêu hóa
và sẽ không ép con ăn quá là nhiều
một lần nữa thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành